Giá đô la Mỹ trên thị trường thế giới đang có xu hướng tăng, tuy nhiên trong nước, tỷ giá trung tâm giữa đồng Việt Nam với đô la Mỹ đã giảm nhẹ xuống mức 24.266 đồng.
Với biên độ cộng trừ 5%, tỷ giá trần các ngân hàng áp dụng là 25.479 đồng một đô la Mỹ và tỷ giá sàn là 23.052 đồng một đô la Mỹ.
Các ngân hàng thương mại theo đó cũng giảm tương ứng, giao dịch phổ biến trong khoảng 25.149 đồng, 25.479 đồng mua vào bán ra, trong khi đó giá đô la Mỹ thế giới tăng nhẹ.
Chỉ số đô la Mỹ Index đạt 105,2 điểm.
Theo Global Research, đồng đô la Mỹ có thể sẽ suy yếu trong trung hạn khi nhiều tổ chức dự báo Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed có thể bắt đầu giảm lãi suất từ tháng 9.
Còn trong tuần này, nhà đầu tư đang chờ đợi báo cáo chỉ số giá tiêu dùng, chỉ số giá sản xuất cũng như dữ liệu doanh số bán lẻ của Mỹ.
Theo báo cáo thẩm tra đánh giá về thị trường bất động sản, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội cho biết thị trường có tín hiệu phục hồi nhưng còn khó khăn.
Nhất là về quy trình, thủ tục phát triển các dự án nhà ở xã hội.
Xuất hiện tình trạng lách luật để đầu tư mua bán căn hộ nhà ở xã hội.
Theo Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, hiện tiến độ triển khai gói cho vay nhà ở xã hội 120.000 tỷ đồng còn chậm.
Chưa đáp ứng kỳ vọng đề ra, doanh nghiệp bất động sản tiếp tục đối mặt với khó khăn về thanh khoản và dòng tiền.
Đáng chú ý, giá nhà chung cư kể cả nhà ở xã hội tại một số địa bàn tăng cao đột biến do nguồn cung khan hiếm.
Cơ cấu sản phẩm trên thị trường mất cân đối, gây ảnh hưởng đến nhu cầu về nhà ở của người dân, người lao động.
Do đó, Ủy ban Kinh tế có ý kiến đề nghị chính phủ đánh giá và có giải pháp ổn định tình hình.
Chỉ đạo thanh tra toàn diện công tác phát triển nhà ở xã hội trong thời gian qua.
Xác định vướng mắc, bất cập, vi phạm tiêu cực để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tính đến nay, nguồn vốn đầu tư công của cả nước đã được đưa vào các công trình dự án khoảng hơn 115.000 tỷ đồng.
Tương đương gần 17% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Ngoài việc đẩy nhanh tiến độ các dự án mới, nhiều địa phương đã chủ động dành vốn để hoàn thiện dứt điểm các dự án dang dở trong nhiều năm.
Đây không chỉ chống lãng phí mà còn nâng cao hiệu quả nguồn vốn đầu tư công, tạo đà tăng trưởng kinh tế xã hội.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, nguồn vốn đầu tư công đã giải ngân được gần 17% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Mặc dù tỷ lệ giải ngân trên tất cả các lĩnh vực đều đang có sự khởi sắc, nhưng vẫn còn nhiều vướng mắc khiến tiến độ chưa đạt như kỳ vọng.
Trong đó có một số vấn đề đã tồn tại trong thời gian dài liên quan đến cơ chế chính sách, công tác giải phóng mặt bằng, biến động giá nguyên vật liệu.
Thị trường bất động sản công nghiệp cả nước những tháng đầu năm tiếp tục có sự phát triển ổn định cả trong nhu cầu mua và thuê với tỷ lệ lấp đầy cao.
Một trong những nguyên nhân chính khiến bất động sản công nghiệp tăng trưởng là đề xuất nhập khẩu của Việt Nam đang khởi sắc do vốn đầu tư nước ngoài tăng trở lại.
Nguồn cung bất động sản công nghiệp đang chứng kiến sự tăng trưởng ở cả hai miền Nam Bắc khi nhu cầu vẫn còn rất lớn, đặc biệt là về các kho nhiều tầng đa dụng và nhà xưởng xây sẵn.
Theo Hội môi giới bất động sản Việt Nam, cả nước dự kiến sẽ quy hoạch tăng thêm 115.000 ha đất dành cho khu công nghiệp trong 10 năm tới, gấp 1,5 lần so với số lượng hiện nay.
Bên cạnh đó, quy hoạch nhiều tỉnh thành cũng sẽ giúp giải quyết phần nào các vướng mắc liên quan tới thủ tục pháp lý, giúp phân khúc này duy trì vị thế và tiếp tục tăng trưởng.
2 năm qua, tiêu thụ xi măng ở trong nước đã tăng trưởng âm, các doanh nghiệp phải sản xuất cầm chừng, thậm chí dừng hoạt động.
Hiệp hội xi măng Việt Nam đã nhiều lần kiến nghị chính phủ có giải pháp gỡ khó cho ngành xi măng, mục tiêu để tăng trưởng tiêu thụ.
Hiện cả nước có 61 nhà máy sản xuất xi măng với tổng công suất khoảng 117 triệu tấn một năm.
Nhưng tiêu thụ xi măng năm 2023 chỉ đạt khoảng 87,8 triệu tấn, trong đó tiêu thụ xi măng nội địa đạt 56,6 triệu tấn, xuất khẩu đạt 31,2 triệu tấn.
4 tháng đầu năm nay, xuất khẩu clinker, xi măng đạt 10,6 triệu tấn, trị giá 417 triệu đô la Mỹ, giảm 7% so với cùng kỳ năm trước.
Giá xuống thấp do dư thừa nguồn cung, tiêu thụ giảm sâu cả trong nước và xuất khẩu kéo dài, đã và đang gây ra nhiều vấn đề cho doanh nghiệp trong ngành.
Nhiều dây chuyền xi măng đã phải dừng sản xuất, khiến doanh nghiệp phải cắt giảm công suất, chạy cầm chừng để hạn chế đổ clinke ra bãi.
Xuất khẩu thủy sản 4 tháng qua đã có tín hiệu khởi sắc, song mức tăng trưởng vẫn chưa như kỳ vọng, trong khi chi phí đầu vào, chi phí vận chuyển liên tục tăng.
Nếu như năm 2023 xuất khẩu thủy sản về đích ở mức 9,2 tỷ đô la Mỹ thì năm nay mục tiêu là từ 9,5 đến 10 tỷ đô la Mỹ.
Kế hoạch này được kỳ vọng sẽ khả thi trong bối cảnh các doanh nghiệp thủy sản ở Nam Trung Bộ đang có sự phục hồi với nhiều đơn hàng được ký mới trong những tháng đầu năm nay.
Dù vậy, tác động của thẻ vàng thủy sản đang khiến nhiều doanh nghiệp thiếu hụt nguồn nguyên liệu sản xuất.
Chi phí vận chuyển tăng cao cũng chi phối tình hình xuất khẩu.
Trước những thách thức, rào cản, doanh nghiệp thủy sản đang chủ động tìm kiếm đối tác mới và mở rộng thị trường, phát triển sản phẩm có giá trị gia tăng để có thể đạt được mục tiêu đề ra.
Trung Quốc, Hồng Kông Trung Quốc, Nhật Bản, Mỹ, Canada đang là những thị trường nhập khẩu nhiều nhất cua ghẹ và giáp xác của Việt Nam.
So với cùng kỳ năm trước, xuất khẩu nhóm sản phẩm này của Việt Nam đã tăng mạnh, đặc biệt là thị trường Trung Quốc đang có mức tăng phi mã.
Theo Tổng cục Hải quan, xuất khẩu của ghẹ Việt Nam trong 3 tháng đầu năm đạt hơn 52 triệu đô la Mỹ, tăng 75% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó các sản phẩm cua, ghẹ và giáp xác, khô, muối, tươi sống và đông lạnh.
Chiếm tỷ trọng cao nhất.
Đáng chú ý, xuất khẩu cua ghẹ và giáp xác khác sang Trung Quốc và Hồng Kông Trung Quốc đã tăng phi mã 395% so với cùng kỳ năm 2023.
Do chất lượng vượt trội, hàng không bị nhiễm kháng sinh và vi khuẩn gây bệnh.
Với tốc độ tăng trưởng mạnh mẽ, thị trường này đã vươn lên dẫn đầu về nhập khẩu nhóm sản phẩm cua ghẹ từ Việt Nam.
Nguồn cung sụt giảm đang đẩy giá tiêu vào chu kỳ tăng.
Bên cạnh đó, lực mua mạnh của Trung Quốc cũng được cho là sẽ tạo cú hích.
Có thể khiến giá tiêu trong nước vượt mốc 110.000 đồng một kg trong quý 2 năm 2024.
Tính từ đầu năm đến nay, giá hồ tiêu đã tăng hơn 20.000 đồng một kg, hiện đang giao dịch ở mức 102, 103.000 đồng một kg.
Theo nhận định của các chuyên gia, nguyên nhân chủ yếu do thời tiết khô hạn, nắng nóng kéo dài tại các vùng trồng trọng điểm.
Cùng sự cạnh tranh và biến động thị trường thuận lợi cho các cây trồng khác như cà phê và sầu riêng.
Nên diện tích sản lượng hồ tiêu Việt Nam bị giảm, đẩy giá lên cao.
Thời gian tới, giá tiêu được dự báo có thể tiếp tục duy trì xu hướng này khi lực mua từ Trung Quốc vẫn mạnh mẽ.
Trên thị trường quốc tế, giá tiêu đen Việt Nam ổn định ở mức 4.600, 4.700 đô la Mỹ một tấn, giá tiêu trắng ở mức 6.600 đô la Mỹ một tấn.
Do ảnh hưởng của hạn mặn, nắng nóng kéo dài nên giá dừa tươi, dừa xiêm xanh tại các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đang hút hàng, sốt giá và được thương lái thu mua mạnh.
Hiện dừa xiêm xanh được các thương lái đến tận vườn thu mua với giá từ 110 đến 130 nghìn đồng một chục, 12 trái.
Tùy theo chất lượng và tỷ lệ phân loại, tăng gần gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Theo các thương lái, nguyên nhân chính là do thời tiết nắng nóng, nhu cầu tiêu thụ dừa tươi uống nước trên thị trường tăng cao.
Trong khi đó, sản lượng dừa cung cấp cho thị trường lại đang khá hạn chế, chỉ bằng phân nửa so với mùa thuận từ tháng 8 đến sau Tết.
Hiện nhiều địa phương đang đẩy mạnh hướng dẫn, chuyển giao cho nông dân địa phương kỹ thuật canh tác dừa.
Nhằm nâng cao năng suất cũng như sản lượng dừa trong các tháng nắng nóng. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.